Nhận lời mời của ngài Manohar Parrikar, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Cộng hòa Ấn Độ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Ấn Độ từ ngày 4 tới ngày 7 tháng 12.
Chiều 5 tháng 12, tại trụ sở Bộ Quốc phòng Ấn Độ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ấn Độ Manohar Parrikar.
Đã chủ trì lễ đón Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và đoàn.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Hai bộ trưởng đều nhất trí cho rằng việc củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác.
Trong đó có hợp tác quốc phòng giữa hai nước Việt Nam Ấn Độ là đòi hỏi khách quan của tình hình.
Và phù hợp với lợi ích, nguyện vọng của nhân dân hai nước.
Thời gian tới, hai nước tiếp tục duy trì và tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực đào tạo.
Về việc hợp tác giữa các quân, binh chủng, hai bên tiếp tục trao đổi nhu cầu, khả năng để đưa ra nội dung hợp tác thiết thực.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã chứng kiến tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân Việt Nam.
Và Chủ tịch Ủy ban các tham mưu trưởng kiêm tư lệnh không quân Ấn Độ ký kết chương trình hợp tác giữa hai lực lượng.
Cũng chiều ngày 5 tháng 12, Việt Nam và Ấn Độ đã tổ chức hội nghị bàn tròn.
Về hợp tác công nghiệp quốc phòng giữa các doanh nghiệp của Ấn Độ.
Với các doanh nghiệp quốc phòng của Việt Nam.
Đây là một trong những bước nhằm cụ thể hóa các thỏa thuận đã được ký kết giữa Bộ trưởng Quốc phòng hai nước.
Đồng thời làm tăng thêm sự tin cậy lẫn nhau trong quá trình hợp tác thời gian tới.